Mục tiêu của chính phủ điện tử là cung cấp thông tin và dịch vụ công dựa trên nền tảng số tới mọi người, mọi lúc mọi nơi.
Tuy nhiên, số lượng dịch vụ công trực tuyến tỷ lệ thực hiện còn thấp, hiệu quả chưa cao.
Tỷ lệ dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, 4 còn khá thấp, địa phương đạt tỷ lệ 15%, còn các bộ ngành đạt gần 29%.
Điều này đã được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chỉ rõ tại Hội nghị Ủy ban Quốc gia Chính phủ điện tử.
Với Ban chỉ đạo Chính phủ điện tử, chính quyền điện tử bộ ngành địa phương diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng chỉ rõ, tình trạng xây dựng chính phủ điện tử, chính quyền điện tử trong thời gian vừa qua phát triển theo kiểu trăm hoa đua nở.
Thiếu sự lãnh đạo tập trung nên các bộ ngành địa phương dùng nhiều phần mềm nền tảng cơ sở dữ liệu khác nhau.
Dẫn đến nguy cơ đầu tư trùng lập, lãng phí, không tương thích, thiếu liên thông, không đồng bộ.
An ninh, an toàn mạng tuy được quan tâm nhưng hiện nay còn nhiều vấn đề cần lo.
Tinh thần an ninh an toàn mạng làm sao nhà nước phải kiểm soát được, lộ một bí mật nhà nước phải được quán triệt, có cơ quan, có tổ chức chịu trách nhiệm.
Chứ không phải nó nói quà cả làng, nó cái này không thuộc về ai cả, trách nhiệm không thuộc về ai.
Bây giờ vẫn phân công trách nhiệm rất rõ về lộ lọt.
Bị những tổ chức phản động, cơ hội chính trị nó nắm nó phá.
Thì cái đấy phải làm rõ trách nhiệm thuộc về cá nhân nào, thuộc về tổ chức nào.
Chứ không phải là cái đấy nói chung là quỹ ban chính phủ điện tử thì không được đâu. Tôi nói.
Thủ tướng nhấn mạnh chính phủ điện tử là thực chất để phát triển đất nước, không hình thức trong phát triển chính phủ điện tử.
Mục tiêu của chính phủ điện tử là cung cấp thông tin và dịch vụ công dựa trên nền tảng số tới mọi người, mọi lúc, mọi nơi.
Tăng cường công khai minh bạch, phòng chống tham nhũng.
Tăng cường sự tham gia của người dân.
Các bộ, ngành và địa phương phải bám những mục tiêu cụ thể đã được thể hiện trong nghị quyết 17 để thực hiện.
Về nguyên tắc xây dựng chính phủ điện tử thì phải đảm bảo liên thông, không trùng lắp, có thể mở rộng và đảm bảo an toàn an ninh mạng.
Các dự án được triển khai phải đạt sự bảo đảm về an ninh an toàn mạng của một đơn vị có thẩm quyền, có trách nhiệm.
Thủ tướng lưu ý về phương châm thực hiện chính phủ điện tử.
Phải lấy người dân làm.
Trung tâm lấy sự thuận tiện, hài lòng của người dân là mục tiêu và phải bảo đảm không ai bị bỏ lại phía sau.
Dịch vụ công trên nền tảng số phải thuận tiện.
Nếu người dân không dùng, doanh nghiệp tổ chức không dùng thì coi như chính phủ điện tử thất bại, đầu tư là lãng phí.